Ngày 13 tháng 9, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Hồng Hải, 49 tuổi, trú tại 81 đường Sóng Hồng, thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Công an Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án mua bán hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát do khai thác mua bán trái phép của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát, khởi tố bị can Nguyễn Thanh Liêm và 8 bị can liên quan mua bán trái phép nhiều hóa đơn chứng từ cho các công ty doanh nghiệp trên địa bàn với tổng số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Lợi dụng việc này và các mối quan hệ quen biết từ trước với bị can Nguyễn Thanh Liêm, nghi phạm Phạm Hồng Hải đã yêu cầu vợ chồng Tuyết Liêm đưa số tiền trên 12 tỷ đồng, nói là để Hải chạy án cho vợ chồng Tuyết Liêm. Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Hải đưa vào ngân hàng gửi.
Hiện cơ quan điều tra công an Thừa Thiên Huế đã thu giữ hơn 11 tỷ đồng, đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.